Đúng 44 năm về trước là ngày quần đảo Trường Sa được giải phóng, ngày 29 tháng 4 năm 1975, ngày 29 tháng 4 năm 2015.
Đã hơn 40 năm trôi qua, các thế hệ cán bộ, chiến sĩ và nhân dân huyện đảo Trường Sa vẫn luôn vững vàng bám biển, bám đảo.
Để chung tay xây dựng nơi đây thực sự là địa đầu của Tổ quốc.
Trường Sa đã thực sự trở thành chỗ dựa tin cậy và vững chắc cho ngư dân Việt Nam vươn khơi bám biển, khai thác thủy hải sản xa bờ.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự ngay sau đây để thấy diện mạo mới của quần đảo Trường Sa hôm nay.
Bốn năm, Trường Sa giờ đã thay đổi so với ngày mới giải phóng.
Nhưng thứ đặc sản ở Trường Sa là nắng, gió, sóng biển và thời tiết vô cùng khắc nghiệt thì vẫn còn nguyên vẹn.
Có lẽ vì thế mà Trường Sa đã tôi luyện cho những người lính một bản lĩnh, một tinh thần.
Một ý chí thép.
Thì ở vị trí nào dù khó khăn hay là những nơi khác thì cũng là luôn xác định tốt cái nhiệm vụ.
Và dù đóng gần thì đây thì nâng cao thêm cái bản lĩnh chính trị cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như ý thức về cái tinh thần cảnh giác và trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đây là cái mặt mà đạt được trong quá trình cán bộ chiến sĩ trong quá trình thời gian qua giáo dục.
Và nó không tác động lớn đến cái vấn đề là cái tư tưởng bộ đội.
Mà nó lại có tác động cái tích cực hơn, đó là nâng cao cái bản lĩnh chính trị và cái tinh thần cảnh giác.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Được tận mắt chứng kiến cuộc sống sinh hoạt, chiến đấu của quân dân huyện đảo.
Nhiều kiều bào trong đoàn công tác số 5 đi thăm đảo trong tháng 4 này.
Không khỏi xúc động, tự hào vì nơi tuyến đầu của Tổ quốc.
Quân dân nơi đây luôn yên tâm, kiên trung giữ đảo, bám biển.
Khi mà đến sát nhà giàn được chứng kiến tận mắt thì mới thấy là.
Thực sự đây là một cái cột mốc vô cùng ý nghĩa, thể hiện chủ quyền.
Và cũng qua đó cũng thấy phần nào sự hùng vĩ tráng lệ của biết bao thế hệ đã xây dựng.
Cũng như là tạo nên một cái cột mốc chủ quyền ngày hôm nay.
Đất liền luôn hướng tới Trường Sa.
Trường Sa đã gần đất liền hơn.
Ở nơi đầu sóng ngọn gió, lớp lớp những cán bộ, chiến sĩ.
Vẫn ngày đêm chắc tay súng, bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Chúng tôi luôn đoàn kết và quyết tâm bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ Đảng, Nhà nước, quân đội, quân chủng và nhân dân giao phó.
Đất liền và những bà con kiều bào ở nước ngoài hãy yên tâm vào sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, chung sức chung lòng của nhân dân cả nước.
Của góp sức của kiều bào nước ngoài và đoàn kết quyết tâm cao của chiến sĩ bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Thì sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc nhất định sẽ thành công. Tiếng ngân nga du lòng ta.